Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Giang Thành, tỉnh Kiên Giang cũng vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Trương Trung Tính, 20 tuổi, về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng Trương Trung Tính, ngụ thị trấn Kiên Lương, huyện Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang.
Tại cơ quan công an, Tính khai nhận do không có tiền tiêu xài nên vào khoảng 23 h ngày 28 tháng 10 năm 2021.
Tính đã cắt vách tôn của một cửa hàng tạp hóa ở ấp Hòa Khánh, xã Tân Khánh Hòa, huyện Giang Thành.
Rồi đột nhập lấy được một số tiền gần 13 triệu đồng cùng 50 thẻ cào điện thoại trị giá khoảng 3 triệu 500 ngàn đồng.
Một điện thoại di động rồi tẩu thoát. Đến khi bị công an phát hiện bắt giữ, đối tượng này đã tiêu xài hết số tiền lấy trộm được.